Chúng tôi tái hiện những hình ảnh lịch sử trong sinh hoạt chào cờ, trong những hoạt động bình thường nhất, hoạt động ngoài giờ lên lớp, để từ đó các em càng thêm yêu về nhân vật, về sự kiện lịch sử, yêu về đất nước Việt Nam. Có thể nói, tăng cường giáo dục lịch sử của dân tộc đối với học sinh, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Chính là góp phần hình thành bản lĩnh cốt cách cho học sinh trong quá trình hội nhập.
Qua đó từng bước nâng cao chất lượng, đổi mới hình thức dạy học, tuyên truyền về lịch sử.
Sẽ góp phần không nhỏ trong việc nâng cao chất lượng giáo dục truyền thống, bồi đắp lòng yêu nước cho học sinh.
Thưa quý vị, với mong muốn khích lệ người dân hạn chế dùng túi ni lông khi đi chợ.
Một người nông dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hoạt động tặng rau miễn phí khi mang giỏ xách đi chợ.
Cho người dân và các tiểu thương. Được biết, trung bình tại mỗi điểm chợ hoạt động.
Đầy ý nghĩa này sẽ diễn ra trong một tuần.
Chỉ mới 3 ngày mà anh Cường đã tặng gần 400 kg rau. Đây cũng là số lượng rau mà anh đã tặng cho bà con trong một tuần lễ trước đó ở chợ Tân Chánh Hiệp, quận 12. Theo anh Cường, chương trình đã vận động được gần 1.000 bà con đi chợ mang theo giỏ xách. Rau này là rau xà lách son Nhật ở nhà trồng luôn, cũng trồng trọt chăn nuôi có vườn rồi trồng cây ăn trái 2 hecta ở trên quận 12 này. Nhưng mà thời gian vừa qua mình đào đất.
tại chợ ngã ba bầu
Trong những năm qua, khẳng định cơ quan cảnh sát Sri Lanka luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ với Bộ Công an Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đảm bảo an ninh trật tự ở mỗi nước.
Ngay sau lễ khai mạc, ban tổ chức đã tổ chức họp báo thông tin về nội dung và chương trình hội nghị Hiệp hội Cảnh sát các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Apol lần thứ 39, đồng thời trả lời một số câu hỏi của báo chí.
Với chủ đề Đối tác vinh quang, thống nhất bền vững, hội nghị diễn ra trong 3 ngày với hai phiên họp toàn thể và các cuộc họp nhóm, nhiều vấn đề hợp tác phòng chống các loại tội phạm.
Hội nghị lần này cũng thống nhất việc bổ nhiệm giám đốc chương trình kế hoạch và giám đốc dịch vụ cảnh sát, Ban thư ký ASEAN Apol nhiệm kỳ 2020-2021 và thống nhất thông qua tư cách quan sát viên ASEAN Apol.
Theo đề nghị của Cảnh sát Quốc gia Pháp, Cảnh sát Hoàng gia Canada và đề nghị được nâng lên thành đối tác đối thoại từ Cơ quan Phòng chống tội phạm Quốc gia Vương quốc Anh.
Trả lời câu hỏi của báo giới về kết quả phối hợp với cảnh sát các nước trong việc truy bắt Bùi Quang Huy, chủ công ty Nhật Cường Mobile, Trung tướng Trần Văn Vệ, Chánh Văn phòng Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đã ra quyết định truy nã trong nước và quốc tế, đồng thời đề nghị Interpol hỗ trợ truy bắt, đưa vào danh sách truy nã đỏ.
Liên quan đến cơ chế hợp tác của Việt Nam với các nước trong khu vực để đấu tranh với loại tội phạm khủng bố.
Trung tướng Trần Văn Vệ nhấn mạnh, Việt Nam chưa có khủng bố. Liên quan đến đối tượng khủng bố như nhà báo nói thì Việt Nam chúng ta là chưa có đối tượng, chưa có khủng bố. Nhưng không phải vì
Mà chúng ta không loại trừ, chúng ta đã phối hợp rất tốt với các bạn. Chúng ta không có đối tượng khủng bố ở tại Việt Nam. Các bạn cũng chưa có nước nào để đề nghị chúng ta bắt được đối tượng khủng bố họ cả. Mà chúng ta chủ yếu là đối tượng hình sự, đối tượng kinh tế, trốn lẩn trốn ở Việt Nam thì chúng ta phối hợp với Interpol cũng như là ASEAN để bắt.
Trưởng đoàn ASEAN Apol Việt Nam cũng nhấn mạnh, hợp tác đấu tranh chống tội phạm xuyên quốc gia là một hoạt động chủ yếu của ASEAN Apol trong thời gian qua.
Hàng năm, lực lượng cảnh sát các nước ASEAN phát hiện nhiều đối tượng phạm tội, bóc gỡ và triệt phá hàng loạt đường dây tội phạm xuyên quốc gia.
Thông qua sự hợp tác khu vực.
Cảnh sát các nước thành viên đã tập trung đấu tranh chống các loại tội phạm xuyên quốc gia đã và đang diễn ra phổ biến trong khu vực.
Sau lễ khai mạc trong ngày hôm nay, hội nghị đã diễn ra phiên họp toàn thể thứ nhất, các phiên thảo luận nhóm và các trưởng đoàn ASEAN Apol.
Chào xã giao Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
tiếp tục chương trình phiên họp thứ ba mươi bảy

Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 trong phiên làm việc sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Trình bày tờ trình của Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà nêu rõ.
Mục đích của việc sửa đổi bổ sung luật xây dựng năm 2014 là tiếp tục thể chế hóa nghị quyết của Đảng.
Nhà nước về phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh, đơn giản hóa thủ tục hành chính trong hoạt động đầu tư xây dựng.
Đáp ứng tốt hơn nữa yêu cầu tạo điều kiện thuận lợi, minh bạch, bình đẳng cho người dân và doanh nghiệp.
Khắc phục những hạn chế bất cập trong thực tiễn công tác đầu tư xây dựng, đảm bảo sự đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật.
Qua thảo luận, một số ý kiến đại biểu cho rằng.
Việc sửa đổi luật phải đảm bảo giải quyết được một số vấn đề nổi cộm trong xây dựng.
Như việc khắc phục những tồn tại hiện nay trong công tác đầu tư xây dựng.
Như xử lý công trình sai phép, thậm chí có tình trạng phạt cho tồn tại, chung cư cơi nới, nhà siêu mỏng.
Đặc biệt là vấn đề cấp phép xây dựng và quản lý trật tự xây dựng.
Tất cả các điều khoản trong dự án luật từ quy trình lập thẩm định, xin giấy phép.
Có đảm bảo giảm thủ tục hành chính, ngắn gọn, tiết kiệm, chống lãng phí như đã nêu trong nguyên tắc hay không?
Có ý kiến cũng đề nghị ban soạn thảo cần rà soát kỹ các điều khoản trong dự án luật này.
Để đảm bảo rút ngắn thời gian thực hiện thủ tục hành chính nhưng vẫn đảm bảo trật tự đô thị và các quy định khác.
đại hội đại biểu toàn quốc mặt trận tổ quốc việt nam lần thứ chín nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Mười chín 2024 sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội.
Trong ngày làm việc đầu tiên vào hôm nay, đại hội đã bầu đoàn chủ tịch và thông qua chương trình và quy chế làm việc của đại hội.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các đại biểu dự đại hội.
Tại phiên làm việc chiều nay, Đại hội đã thông qua chương trình và quy chế làm việc của đại hội.
Hiệp thương cử 59 đại biểu tham gia đoàn chủ tịch và hiệp thương bầu đoàn thư ký của đại hội gồm 5 đại biểu.
Đại hội cũng đã thảo luận báo cáo kiểm điểm hoạt động của Ủy ban Trung ương, Đoàn Chủ tịch và Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Nhiệm kỳ 2014-2019, báo cáo kiểm điểm hoạt động của Ủy ban Trung ương, Đoàn Chủ tịch và Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.

Trong chiều nay, đoàn chủ tịch đã phát động kêu gọi các đại biểu tham dự đại hội nhắn tin ủng hộ người nghèo.
Hưởng ứng chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo.
Cũng trong chiều nay, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Và các đại biểu đã tham dự lễ khai mạc triển lãm trưng bày hình ảnh phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc gồm 400 bức ảnh được trưng bày, phác họa sinh động, đậm nét về hoạt động của Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Và các tổ chức thành viên hoạt động nhiệm kỳ 2014-2019 và chào mừng Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ.
Trước phiên làm việc vào sáng nay, đoàn đại biểu dự đại hội do Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh của người, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người sáng lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất và suốt đời xây đắp khối đại đoàn kết toàn dân tộc.